Vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ đã gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân tử vong.
Động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương, phân công lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia và lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông.
Trực tiếp đến hiện trường vụ tai nạn, phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai.
Chỉ đạo giải quyết khắc phục hậu quả, thăm hỏi, hỗ trợ động viên nạn nhân.
Và gia đình nạn nhân trong vụ tai nạn.
Để khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông và không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông tương tự.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tỉnh Gia Lai huy động các điều kiện tốt nhất về y tế.
Để cứu chữa những nạn nhân bị thương, tổ chức thăm hỏi, động viên gia đình.
Các nạn nhân tử vong và các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia tiếp tục phân tích đánh giá nguyên nhân xảy ra.
Các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trong thời gian qua.
Cũng như trách nhiệm của các cơ quan chức năng, đề xuất giải pháp báo cáo Thủ tướng Chính phủ, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật.
Toàn giao thông, đồng thời khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân, xử lý nghiêm.
Các tổ chức cá nhân vi phạm gây ra vụ tai nạn, có biện pháp xử lý nghiêm.
Đối với lực lượng chức năng tại địa phương khi để xảy ra tình trạng xe ô tô tải.
Trở quá số người quy định.
Với tội danh giết người, bị cáo Võ Lê Phúc Tâm sinh năm 2001 đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Tuyên phạt 10 năm tù giam.
Hai bị cáo khác là Thái Tuấn Em sinh năm 2002 và Phạm Văn Trơn sinh năm.
Một nghìn chín trăm chín mươi sáu, mỗi bị cáo 2 năm tù cùng về tội gây dối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, do va chạm giao thông khi đang lưu thông trên đường nên giữa Tâm với Lữ Minh Khang.
Người điều khiển xe máy và Lê Trung Hảo, người ngồi sau xe Khang xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Khang, Hào rủ Trơn và Tuấn Em mang theo gậy đánh bóng chày đi tìm Tâm để đánh.
Trong lúc xô sát giữa hai bên, Tâm cầm dao rượt đuổi và đâm nhiều nhát vào người Khang.
Khiến Khang tử vong sau thời gian cấp cứu tại bệnh viện.
Ngoài bản án đã tuyên, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Tâm có trách nhiệm bồi thường.
Cho gia đình bị hại số tiền trên 190 triệu đồng.
Tại thời điểm gây án, bị cáo Tâm đang là sinh viên y khoa.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cao Bằng đang tạm giữ hai đối tượng La Quốc Tuấn.
Sinh năm 2004, La Phi Hùng sinh năm 1992, cùng chú tại thị trấn Bảo Lạc.
Huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào chiều ngày 4 tháng 2 tại thị trấn Bảo Lạc, do mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu.
Tại quán karaoke nên giữa đối tượng Tuấn Hùng đã xảy ra vụ xô xát với nhóm thanh niên khác.
Khoảng 4 đến 5 người trú tại xã Hồng Trị, huyện Bảo Lạc, gây hậu quả nghiêm trọng.
Cụ thể, Hùng đã dùng dao nhọn đâm trọng thương hai nam thanh niên.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức cò lúa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang.
Tiếp tục khởi tố thêm hai đối tượng là Phạm Văn Mãi, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại tỉnh Sóc Trăng và Huỳnh Phúc Chia, sinh năm 1975, trú tại thành phố Cần Thơ.
Cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, khoảng giữa năm 2021, Mãi đã bàn bạc cấu kết với Nguyễn Văn Út.
Sinh năm 1981, Lê Tấn Rủ sinh năm 1989 và Nguyễn Minh Triều sinh năm 1984.
Cùng chú tại tỉnh Hậu Giang đưa ra thông tin gian dối.
Để lừa một thương lái đặt cọc hơn 550 triệu đồng để ký hợp đồng mua trên 1.300 tấn lúa.
Sau khi nhận được tiền cọc lúa, các đối tượng chia nhau tiêu xài rồi tránh không giao lúa như hợp đồng.
Đến ngày 25 tháng 11 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang.
Đã khởi tố vụ án tạm giam Út, Rủ và Triều cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Những ngày qua thì nhiều cửa hàng kinh doanh xăng dầu ở đồng bằng sông Cửu Long đã tạm ngưng hoạt động.
Tránh việc đầu cơ tạo khan hiếm để tăng giá.
Ngành chức năng các địa phương đang tăng cường giám sát chặt hoạt động kinh doanh của các cửa hàng.
Tại An Giang, Cục Quản lý Thị trường và Sở Công Thương đã đến kiểm tra 23 cơ sở kinh doanh xăng dầu đóng cửa.
Kết quả là không phát hiện cơ sở nào có dấu hiệu găm hàng đầu cơ.
Nguyên nhân đóng cửa là do thiếu nguồn cung từ các đại lý lớn.
Còn tại Hậu Giang có 6 trong tổng số 231 cơ sở kinh doanh xăng dầu đang đóng cửa.
Trong sáng nay, Cục Quản lý Thị trường và ngành chức năng thành phố Cần Thơ cũng đã làm việc.
Với các đơn vị cung ứng xăng trên địa bàn, yêu cầu đảm bảo nguồn cung cho các đại lý.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.